Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết hôm nay ngày 9 tháng 4. Sau đây là những tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Miền Bắc đón đợt không khí lạnh cuối cùng của tháng 4. Mặn xâm nhập tiếp tục tăng cao ở Hậu Giang. Những tòa tháp chọc trời chống động đất.
Như thế nào? Thưa quý vị, đầu tuần này một đợt không khí lạnh nhẹ ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta.
Cụ thể là đợt gió mùa đông bắc này sẽ khiến nhiệt độ giảm xuống đến mức nào và vào thời điểm nào?
Hãy cùng chúng tôi đến với những dự báo chi tiết ngay sau đây.
Mặc dù gió đông bắc trong đợt không khí lạnh này khá nhẹ, chỉ khoảng cấp 2, từ 6 đến 11 km trên giờ.
nhưng cũng khiến cho nhiệt độ ở nhiều tỉnh thành giảm ít nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vào buổi trưa và chiều ở Hà Nội sẽ ở mức từ 25 đến 27 độ.
Các tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ như Cao Bằng, Lạng Sơn có nhiệt độ xuống mức 22 hai mươi bốn độ.
Hôm nay, ở nhiều tỉnh thành ở miền Bắc, bao gồm cả Hà Nội, trời mát đến se lạnh, nhiệt độ chủ yếu ở mức 22 hai mươi bốn độ.
Còn Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Cạn có nhiệt độ thấp hơn, khoảng 20 hai mươi một độ.
Đây là đợt không khí lạnh ẩm nên độ ẩm vẫn cao ở phần lớn miền Bắc.
Buổi sáng, độ ẩm ở phần lớn các tỉnh thành vẫn trên 90%.
Tại Hà Nội, độ ẩm buổi trưa chiều cũng xấp xỉ 80% là rất cao.
Một số nơi ở miền Bắc có mưa phùn, mưa nhỏ rải rác.
Đợt không khí lạnh này suy yếu ngay trong ngày 9 tháng 4, nên từ chiều nay nhiệt độ bắt đầu tăng trở lại.
Hà Nội có nhiệt độ khoảng từ 29 đến 30 độ, ở Đông Bắc Bắc Bộ lên 23 đến 24 độ.
Từ ngày thứ tư, gần như toàn miền Bắc lại chịu ảnh hưởng của gió đông đông nam, nhiệt độ tăng.
Tại Hà Nội vào trưa và chiều, nhiệt độ sẽ ở trên 30 độ.
Có thể lên đến 34 ba mươi năm độ, trời nóng ẩm.
Theo dự báo, đợt không khí lạnh nhẹ vào đầu tuần này là đợt không khí lạnh cuối cùng của tháng 4 tại miền Bắc.
Từ sau đó đến cuối tháng, có thể chỉ có gió Nam Đông Nam và có đợt nắng nóng tiếp theo.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay mùng 9 tháng
Thủ đô Hà Nội, nhiều mây, có mưa và mưa rào rải rác, nhiệt độ từ 23 đến 27 độ.
Thành phố Vinh, nhiều mây, có mưa và mưa rào rải rác.
Nhiệt độ từ 25 đến 26 độ.
Thành phố Huế có mây, không mưa, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Thành phố Đà Nẵng có mây, không mưa, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh có mây, không mưa, nhiệt độ từ 27 đến 35 độ.
Mới đây, Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hậu Giang cho biết.
Nồng độ mặn xâm nhập từ chiều biển Tây và các tuyến kênh chính ở thành phố Vị Thanh và huyện Long Mỹ.
Sau thời gian sụt giảm, hôm nay lại tăng mạnh.
Có nơi nồng độ mặn đã tăng lên ở mức 9,5 phần nghìn, tương đương với độ mặn đo được vào đầu tháng 3 vừa qua.
Cụ thể, ở thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, nồng độ mặn tại kênh Lầu, xã Hỏa Tiến là 7,8 phần nghìn.
Ngã ba Nước Trong là 8,5 phần nghìn.
Tại huyện Long Mỹ, nồng độ mặn đo được tại Ủy ban nhân dân xã Lương Nghĩa là 8 phần nghìn.
Cống Hóc Bó, xã Lương Nghĩa là 9,5 phần nghìn.
Ở một số nơi khác như kênh 5, bến phà Ngàn Dừa, nồng độ mặn cũng đã tăng cao.
giao động từ 3,9 phần nghìn đến 5,3 phần nghìn, tăng từ 2 đến 3 phần nghìn so với đầu tháng 3 vừa qua.
Dự báo từ nay đến ngày 11 tháng 4 tới, mặn xâm nhập theo chiều biển Đông trên sông Hậu.
Sẽ ảnh hưởng nhẹ tới các khu vực thuộc huyện Châu Thành và thành phố Ngã Bảy với nồng độ dưới 0,8 phần nghìn.
Mặn xâm nhập theo chiều biển Tây trên sông Cái Lớn và sông Chắc Băng tăng nhanh trở lại ở mức cao.
Và sẽ xâm nhập sâu vào các sông rạch tỉnh Hậu Giang.
Thời gian mặn xuất hiện cao nhất trong ngày từ 8 đến 11 giờ.
và từ 15 đến 19 giờ.
Cùng với mặn xâm nhập sâu, lưu lượng dòng chảy từ sông Hậu vào tỉnh Hậu Giang trên sông Rạch.
Không đủ cung cấp cho sinh hoạt, nông nghiệp, công nghiệp, nuôi trồng thủy sản.
Và sẽ thiếu ở một số địa phương của huyện Long Mỹ, thị xã Long Mỹ.
Một số xã ở thành phố Vị Thanh, huyện Phụng Hiệp và huyện Vị Thủy.
Ngành chức năng khuyến cáo người dân trong tỉnh cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
và có các biện pháp chủ động phòng chống xâm nhập mặn.
Đặc biệt, cần chủ động có biện pháp tích trữ nước ngọt phục vụ cho sản xuất và sinh hoạt trong đợt cao điểm khô hạn này.
Thưa quý vị, trận động đất mạnh 7,4 độ Richter ngày 3 tháng 4 đã làm rung chuyển Đài Loan.
Đây là trận động đất mạnh nhất ở hòn đảo này trong vòng 25 năm qua.
Nằm ở thành phố Đài Bắc, tòa nhà cao nhất Đài Loan, Đài Bắc 101.
Vẫn trụ vững sau trận động đất với cường độ 7,4 độ này.
Trước đó, nó đã trải qua rất nhiều trận động đất lớn nhỏ nhưng vẫn hoạt động bình thường.
Vậy hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem làm cách nào mà tòa tháp này chống động đất. Sự sống sót của Taipei 101 là nhờ thiết kế sáng tạo của kiến trúc sư Marvel. Có một quả cầu vàng khổng lồ nặng tới 600.
hãy cùng chúng tôi tìm hiểu xem làm cách nào mà tòa tháp này chống động đất
Tuy nhiên, bộ giảm chấn không phải là đặc điểm thiết kế duy nhất giúp ổn định tòa nhà khi có rung chấn.
Taipei 101 nằm trên nền móng đặc biệt sâu, cụ thể là 380 cọc bê tông và thép được khoan xuống dưới nền đá bên dưới.
Phía trên các cọc này, phần lõi tòa tháp được kết nối với những cây cột lớn thông qua các giàn thép khổng lồ.
Tiếp theo sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung trên ba miền trong hôm nay mùng 9 tháng 4.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rải rác.
Khu Tây Bắc có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rải rác.
Riêng khu Tây Bắc có mưa, ngày nắng, có nơi nắng nóng. Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 25 đến 28 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rải rác.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, có nơi trời lạnh.
Vùng núi có nơi trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 21 đến 24 độ.
Vùng núi có nơi dưới 21 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác.
Từ chiều và đêm có mưa rải rác.
Phía Nam có mây, ngày nắng.
Có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 26 đến 29 độ.
Phía Nam từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng.
phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ.
phía Bắc có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên.
Có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Khu vực Nam Bộ.
Có mây, ngày nắng nóng.
có nơi nắng nóng gai gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ.
Có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió nam cấp.
3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa.
có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4.
Sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Đến đây thời lượng chương trình đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào tối hôm nay.
Mùng 9 tháng 4.
Quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại